Nhằm bảo đảm an toàn cho các em học sinh, chiều tối ngày 9 tháng 12, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng quyết định.
Toàn bộ học sinh sinh viên trên toàn thành phố sẽ được nghỉ học vào ngày mười tháng 12 vì lý do ngập lụt.
Theo đó, sau khi xin ý kiến của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng.
Đã quyết định cho học sinh, sinh viên toàn thành phố nghỉ học trong ngày mười tháng mười hai.
Giám đốc sở yêu cầu các đơn vị trường học thông tin nhanh nhất đến cán bộ, giáo viên, nhân viên và phụ huynh học sinh, sinh viên.
Bằng tất cả các kênh liên lạc hiện có.
Sở Giáo dục và Đào tạo giao cho thủ trưởng các đơn vị trường học theo dõi tình hình thời tiết và diễn biến tại đơn vị.
Để quyết định cho học sinh, sinh viên nghỉ học trong những ngày tiếp theo.